Thưa quý vị, chỉ vì sợ tiếng khóc trẻ nhỏ làm ảnh hưởng đến hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Nguyễn Văn Hồng sinh năm 1998, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Đã nhiều lần hành hạ rồi ra tay sát hại cháu bé mới 7 tháng tuổi.
Mặc dù đối tượng tìm cách uy hiếp những người biết sự việc, hòng che giấu hành vi phạm tội của mình.
Tuy nhiên thì bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng làm rõ vụ việc.
Vào ngày 8 tháng 11, Công an thành phố Châu Đốc báo cáo Ban Giám đốc Công an tỉnh An Giang.
Về việc phát hiện thi thể cháu bé trong túi du lịch chôn ở cặp bờ kè công viên 30 tháng 4.
Đang trong quá trình phân hủy.
Qua công tác khám nghiệm và điều tra ban đầu xác định nạn nhân là cháu Nguyễn Mỹ Thiên Kim.
Còn gọi là Cherry, sinh ngày 5 tháng 4 năm 2021, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Có nhiều nghi vấn cháu bị sát hại.
Xác định đây là vụ án nghiêm trọng, cần phải nhanh chóng làm rõ.
Để chấn an dư luận.
Ban giám đốc công an tỉnh chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Cử các điều tra viên dày dặn kinh nghiệm.
Nhanh chóng phối hợp cùng công an thành phố Châu Đốc điều tra làm rõ. Ngay trong đêm là đồng chí trưởng phòng cảnh sự đã phân công chúng tôi lên trực tiếp là tiếp cận hồ sơ và đấu tranh khai thác với các đối tượng. Bước đầu thì các đối tượng này đều là các đối tượng sử dụng ma túy và là có mối quan hệ thân thiết với nhau.
Các đối tượng đã bị khống chế, đe dọa cho nên là bước đầu gặp rất nhiều khó khăn trong việc là xác định đối tượng gây án.
Sau nhiều giờ kiên trì đấu tranh khai thác và bằng các chiến thuật hỏi cung.
Cuối cùng chúng tôi đã xác định được đối tượng gây án là đối tượng Nguyễn Văn Hồng.
Giết cháu bé hết sức là dã man.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hồng khai nhận khoảng giữa tháng 10 năm 2021.
Hồng quen biết và chung sống như vợ chồng với Nguyễn Thị Mỹ.
Trong thời gian sống chung, mỗi khi thấy cháu Kim là con riêng của Mỹ khóc.
Hồng tỏ ra bực tức nên đã nhiều lần hành hạ và làm cháu gãy tay.
Khoảng 21 h 30 phút ngày 2 tháng 11, sau khi Hồng cùng Mỹ và Trần Điền sử dụng ma túy xong.
Hồng kêu Mỹ đem điện thoại qua hàng xóm để sạc nhờ.
Hồng ở nhà dùng nước đổ vào miệng cháu Kim khiến cháu tử vong.
Khi Mỹ quay về nhà phát hiện con đã chết, Hồng bàn với Mỹ đem đi thiêu.
Nhưng Mỹ không đồng ý do nghi ngờ Hồng đã giết con mình.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 4 tháng 11, Hồng cùng Mỹ để cháu Kim vào túi du lịch.
Rồi đem ra bờ kè công viên 30 tháng 4 chôn.
Về nhà, Hồng thường xuyên đe dọa giết và dùng hung khí đánh Mỹ gây thương tích.
Đến trưa ngày 8 tháng 11, Mỹ đến cơ quan công an trình báo. Bị can biết hành vi của bị can là bây giờ có lỗi, cháu thấy cấn rứt lương tâm từ lúc mà cháu bị tạm giữ bây giờ không có đêm nào cháu ngủ được. Hồng này là đối tượng đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, mới ra tù vào tháng 7 năm 2021. Sau.
đến trưa ngày tám tháng mười một mỹ đến cơ quan công an trình báo
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với bị can Nguyễn Văn Hồng để điều tra về các hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Đồng thời tiếp tục củng cố chứng cứ để làm rõ hành vi không tố giác tội phạm đối với Trần Điền.